Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt phá thành công một tổ chức mang thai hộ lớn nhất khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Thủ đoạn của các đối tượng là đăng tải nhiều bài viết mời chào dịch vụ mang thai hộ và tìm người mang thai hộ hiến trứng.
Nhưng không để lại thông tin liên lạc, chỉ liên hệ bằng hình thức nhắn tin riêng với những ai có nhu cầu trên khắp cả nước.
Hiện Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng có liên quan để điều tra làm rõ. Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định nhóm đối tượng.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã xác định đối tượng Nguyễn Văn Tám, chồng của nạn nhân, là đối tượng gây án. Tám đã bỏ trốn khỏi địa phương, di chuyển bằng máy bay đến địa phận quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh. Tổ công tác đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại địa bàn này.
Thông tin ban đầu mà đối tượng Tám khai nhận là do nghi ngờ vợ có người khác, sau khi hai vợ chồng cãi nhau, đối tượng đã bóp cổ vợ dẫn đến tử vong.
Đang cất giấu một khẩu súng cùng 7 viên đạn khi điều khiển xe mô tô tham gia giao thông, đối tượng Phan Phú Cường đã bị công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Qua đấu tranh khai thác nhanh, Cường thừa nhận đã lấy khẩu súng trên từ một đối tượng tên Tuyến ở thành phố Biên Hòa.
Ngay sau đó, tổ công tác phối hợp với công an thành phố Biên Hòa kiểm tra căn nhà nơi Cường lấy súng, đã phát hiện và thu giữ thêm 4 khẩu súng, 3 dao tự chế, 9 viên đạn hoa cải, hơn 40 vỏ đạn các loại cùng nhiều bộ phận dụng cụ dùng để chế tạo, lắp ráp súng.
Tổ công tác đã lập biên bản bàn giao đối tượng cùng vật chứng và phương tiện có liên quan.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra gần chợ trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khiến nhiều căn nhà bị thiêu rụi, hàng trăm cán bộ chiến sĩ và người dân đã nỗ lực dập lửa.
Ngọn lửa bùng lên từ một căn nhà bán máy móc vật dụng gia đình trên đường Lê Hồng Phong, phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột rồi cháy lan ra xung quanh, trong đó có một tiệm bán dầu nhớt.
Do các nhà buôn bán chứa nhiều mặt hàng dễ cháy nên ngọn lửa bùng lên khá nhanh và mạnh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường tích cực chữa cháy. Đến 12 giờ 30 phút, đám cháy được khống chế hoàn toàn.
Hiện xác định đã có 3 nhà bị cháy hầu như hoàn toàn, thiệt hại nhiều tỷ đồng và nhiều căn bị ảnh hưởng. Rất may là không có thiệt hại về người, các đơn vị đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Cũng tại tỉnh Đắk Lắk, liên quan đến vụ việc 8 học sinh trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông Victory thành phố Buôn Ma Thuột nhập viện nghi do ngộ độc thực phẩm.
Tri cục Vệ sinh An toàn thực phẩm thuộc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đã thành lập một đoàn kiểm tra đột xuất về an toàn thực phẩm tại trường.
Theo đó, đoàn kiểm tra đã lấy 4 mẫu thức ăn nghi ngờ là nguyên nhân dẫn đến sự cố nói trên gồm sữa bịch, mì ý sốt bò bằm, bí đỏ chiên, nước cam.
Khi có kết quả sẽ thông báo, nếu phát hiện mẫu không đạt sẽ tiến hành xử lý theo quy định.
Vào trưa ngày 10 tháng 11, sau khi ăn bữa trưa tại trường, nhiều em học sinh của lớp 3A11 trường Victory có biểu hiện buồn nôn, chóng mặt, đau bụng.
Nên đã được chuyển đến Bệnh viện Đại học Y Dược tp Buôn Ma Thuột theo dõi điều trị.
Một vụ vận chuyển trên 30.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc, không có hóa đơn chứng tử vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Cà Mau phát hiện và bắt giữ trên vùng biển tỉnh Cà Mau.
Vào đêm ngày 9 tháng 11, qua công tác kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện trên tàu có nhiều khoang hầm chứa chất tinh thể lỏng, có mùi dầu và nhiều dụng cụ bơm hút dầu.
Trên tàu có 4 thuyền viên do ông Hứa Bắc làm thuyền trưởng. Ông Bắc không cung cấp được hóa đơn chứng từ của số dầu trên.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã đưa người và phương tiện về cửa biển Sông Đốc để điều tra làm rõ.
Gần 900 kg pháo nổ được cất giấu tinh vi trong các xe đầu kéo thông quan qua cửa khẩu.
Vừa bị công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn phát hiện và thu giữ.
Cứ đến dịp cuối năm là tình trạng buôn lậu mặt hàng này lại có chiều hướng gia tăng.
Chiếc xe đầu kéo chở đầy hành khô, nhưng ít ai biết đây chỉ là lớp vỏ ngụy trang.
Món hàng có giá trị lớn hơn nằm bên dưới những tấm sắt lót sàn xe này.
Một khoang chứa bí mật rộng 1 m, dài 6 m được tạo ra nhằm cất giấu hàng trăm hộp pháo hoa mang từ bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ.
Tuy nhiên, khi di chuyển đến địa phận xã Mai Pha, chiếc xe bị công an thành phố Lạng Sơn phát hiện.
Quá trình kiểm đếm, phát hiện 458 hộp pháo hoa cùng 980 quả pháo trứng do nước ngoài sản xuất được chất đầy trong khoang chứa dưới sàn rơ móc.
một khoang chứa bí mật rộng một mét dài sáu mét được tạo ra nhằm cất dấu hàng trăm hộp pháo hoa cùng chín trăm tám mươi quả pháo trứng do nước ngoài sản xuất được chất đầy trong khoang chứa dưới sàn rơ móc
Chỉ 30 phút sau khi phát hiện chiếc xe ô tô đầu kéo chở pháo, Công an thành phố Lạng Sơn lại tiếp tục kiểm tra xe ô tô đầu kéo thứ hai tại địa phận xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
Cũng với thủ đoạn tương tự, bên dưới sàn rơ móc là khoang bí mật, cất giấu 120 dàn pháo hoa nổ có tổng trọng lượng 168 kg do nước ngoài sản xuất.
Dù số lượng pháo hoa rất lớn, thế nhưng tài xế này vẫn một mực khẳng định chỉ mua về chơi Tết chứ không kinh doanh buôn bán.
Mục đích là em mua về để sử dụng và cho người thân để sử dụng trong cái dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Chỉ trong một đêm, cơ quan chức năng đã thu giữ được hơn 1.500 quả pháo nổ các loại.
Đây là số lượng pháo lớn nhất được cất giấu tinh vi để ngang nhiên thông quan qua đường chính ngạch tại địa bàn tỉnh Lạng Sơn từ đầu năm đến nay.
Với hơn 9 tạ pháo lậu, Công an thành phố Lạng Sơn đã tiến hành điều tra làm rõ các đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong cái dịp cuối năm thì lực lượng công an thành phố chúng tôi tiếp tục chỉ đạo các cái đội nghiệp vụ công an phường xã tăng cường các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh quyết liệt các cái hành vi vi phạm về pháo.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh cái công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật về các cái hành vi vi phạm về buôn bán vận chuyển pháo nổ trên địa bàn đến các cái hộ dân để người dân biết và không tham gia vận chuyển cũng như là đốt các cái loại pháo không được nhà nước cho phép.
Đến hẹn lại lên, dịp cuối năm cận kề Tết Nguyên đán, tình trạng vận chuyển buôn bán pháo lậu lại diễn biến phức tạp với nhiều chiêu thức mới nhằm lách sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Dù chế tài và quy định đã có, tuy nhiên vì lợi nhuận cao, nhiều đối tượng vẫn bất chấp thủ đoạn để thực hiện hành vi trái phép này.
Để hạn chế tình trạng này, ngoài sự vào cuộc của các lực lượng chức năng trong việc tăng cường kiểm tra xử lý, thì việc tuyên truyền giáo dục để người dân ý thức, hiểu biết hơn về những vi phạm khi vận chuyển trái phép pháo nổ cũng cần được đẩy mạnh hơn nữa.
Do thiếu tiền tiêu xài, Nguyễn Chí Cường, 30 tuổi, trú tại tỉnh Lâm Đồng đã rủ cậu ruột của mình là Nguyễn Văn Chính, 44 tuổi đi cướp giật tài sản. Cả hai đã bị công an thành phố Đà Lạt bắt giữ.
Vào khoảng 19 h ngày 9 tháng 11 trên đường Ngô Quyền, Cường đi xe máy chở Chính ngồi đằng sau đã áp sát, giật hai máy tính bảng Samsung của hai người phụ nữ đi xe máy phía trước rồi nhanh chóng tẩu thoát. Ngày hôm sau, hai đối tượng lại rủ nhau tiếp tục đi cướp thì bị bắt giữ.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an phát hiện vào trước đó thì Nguyễn Chí Cường đã cùng em họ là Nguyễn Văn Hải thực hiện một vụ cướp giật khác tại khu vực phường 10 thành phố Đà Lạt. Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo cho biết vừa hoàn tất bàn giao đối tượng có lệnh truy nã Vũ Thị Thu Hà, sinh năm 2002, trú tại đường Phố Cấm, quận Ngô Quyền, cho công an thành phố Hải Phòng tiếp tục điều tra xử lý.
Khi đang có hành vi nhập cảnh trái phép vào lãnh thổ Lào, Hà bị lực lượng chức năng Lào phát hiện, đồn công an cửa khẩu quốc tế Den Savan, tỉnh Savannakhet, Lào đã bàn giao đối tượng cho đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Quá trình điều tra xác minh và kiểm tra dữ liệu trên hệ thống, đồn biên phòng phát hiện đối tượng Hà đang có quyết định truy nã của công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng về hành vi mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và bàn giao cho công an thành phố Hải Phòng tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.